Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa vừa công bố thông tin ban đầu về các kết quả xét nghiệm trên các mẫu bệnh phẩm trong quán cơm gà Trâm Anh.
Theo đó, kết quả xét nghiệm các mẫu gà xé, cơm chan sốt trứng, hành phi, dưa chua đều bị nhiễm khuẩn.
Kết hợp thông tin điều tra dịch tễ, triệu chứng lâm sàng, kết quả kiểm nghiệm mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân và kết quả kiểm nghiệm mẫu thực phẩm.
Sở Y tế Khánh Hòa nhận định đây là vụ ngộ độc thực phẩm do vi sinh vật, gồm các vi khuẩn như Salmonella, Bacillus cereus, Staphylococcus aureus.
Và tính đến tối ngày 18 tháng 3, Sở Y tế Khánh Hòa ghi nhận số người ngộ độc lên đến là 367 người, tăng 7 ca so với hôm ngày 17 tháng 3.
Hiện còn 75 bệnh nhân đang điều trị ở 10 bệnh viện và trung tâm y tế tại địa phương.